Sáng nay 22 tháng 8, tại Cung Văn hóa Hữu nghị Việt Xô đã diễn ra hội nghị khoa học và triển lãm.
Răng hàm mặt quốc tế VDEC lần thứ 11. Tới dự có đồng chí Trương Hòa Bình.
Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ, Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thị Kim Tiến.
Cùng trên 3.000 đại biểu đến từ 25 quốc gia.
Nhờ thường xuyên cập nhật kỹ thuật tiên tiến, ngành răng hàm mặt Việt Nam đã không ngừng nâng cao.
Chất lượng khám chữa bệnh, thành công trong việc giữ người bệnh điều trị trong nước.
Thu hút hàng chục nghìn người từ nước ngoài về Việt Nam điều trị.
Hội nghị năm nay được tổ chức trong 3 ngày, gồm 28 phiên khoa học với trên 80 chuyên đề do các.
Nhà khoa học trong nước và quốc tế trình bày về các lĩnh vực chuyên sâu đang được quan tâm như.
Phẫu thuật hàm mặt và sọ mặt, điều trị ung thư miệng, hàm mặt, ghép xương và tái tạo mô quanh răng.
Cùng với chương trình khoa học là triển lãm nha khoa với 350 gian hàng, giới thiệu các sản phẩm.
Nha khoa nổi tiếng, các tiến bộ khoa học kỹ thuật tiên tiến hiện đại trong ngành răng hàm mặt. Rất nhiều những cái sản phẩm khoa học mới, đặc biệt là những sản phẩm trí tuệ của các nhà khoa học ở trên thế giới, người ta báo cáo trọng tâm nhất.
Mà các giới bác sĩ quan tâm đó là vấn đề về chỉnh nha, vấn đề về implant, đây là hai cái kỹ thuật hot nhất mà Việt Nam mới tiếp thu trong những năm gần đây. VDEC 11 đã thu hút hàng ngàn đại biểu trong nước và quốc tế. Hội nghị khoa học và triển lãm.
Răng hàm mặt quốc tế đã thực sự trở thành sự kiện khoa học có uy tín.
Trong khu vực và trên thế giới.